Ngày 14 tháng 6, tại di tích ATK Định Hóa, Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa nhân kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống ngành hậu cần quân đội, ngày 11 tháng 7 năm 1950, 11 tháng 7 năm 2020.
Chỉ huy cán bộ chiến sĩ Tổng cục Hậu cần đã dâng hương báo công trước anh linh của Bác tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, đoàn công tác đã khánh thành, trao tặng 3 nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách của huyện Định Hóa.
Mỗi nhà trị giá 80 triệu đồng, tặng 100 suất quà cho 100 gia đình chính sách, tặng quà cho 3 trường học, khám tư vấn sức khỏe.
Phát thuốc chữa bệnh miễn phí cho nhân dân ba xã Thanh Định, Điềm Mặc, Bình Yên của huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.